Bản người Mông, xã Trung Sơn, huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ, vốn nằm sâu trong núi rừng, đường đi hiểm trở.
Được sự quan tâm của Đảng và Nhà nước, con đường bê tông mới vừa hoàn thiện đã góp phần làm thay đổi diện mạo bản làng.
Đời sống vật chất tinh thần của đồng bào từ đó dần dần được cải thiện.
Trung Sơn là một trong những xã khó khăn hẻo lánh nhất của tỉnh Phú Thọ.
Nhiều năm trước, cuộc sống của bà con trong bản gặp nhiều khó khăn vì bản nằm sâu trong núi.
Cách trung tâm xã gần 10 km đường rừng, đi lại phải trèo đèo lội suối.
Để giúp cuộc sống của đồng bào vùng cao bớt khó khăn, tháng 10 năm 2014 từ nguồn ngân sách nhà nước.
Huyện Yên Lập đã triển khai dự án xây dựng tuyến đường tràn từ Đồng Măng đến bản người Mông xã Trung Sơn.
Hiện con đường đã hoàn thành giai đoạn 1, đoạn từ Khe Nhồi 1 vào bản Mông dài gần 5 km, tổng mức đầu tư trên 23 tỷ đồng.
Từ khi có đường mới, bà con trong bản ai nấy đều phấn khởi.
Từ đây việc giao thương hàng hóa giữa các vùng miền thuận lợi hơn, đặc biệt các em nhỏ không phải lội suối vượt dốc đường xa để đến trường.
Nhiều hộ đã xây được nhà kiên cố, đã sắm được xe máy để đi lại thuận tiện hơn. Bây giờ đã có đường bê tông, làm đường to. Đấy, thì bây giờ là bà con đi lại cũng rất là thuận tiện. Trước kia là em thấy là đi lội suối này.
Xong lại treo lên này. Đấy, thì thấy nó rất là vất vả. Dù bây giờ cũng còn rất nhiều khó khăn nhưng mà thôi, chúng em ở trên này cũng rất là cũng sẽ cố gắng đấy, để là phấn đấu, rồi cũng là mong rằng nhà nước và Đảng và nhà nước cũng quan tâm hơn cho chúng em để chúng em có cuộc sống gọi là tốt đẹp hơn. Từ ngày bắt đầu là Đảng Nhà nước quan tâm đường cái vào đây thì nói chung là bà con và gia đình tôi nói chung là buôn bán đi lại nó thuận tiện hơn mọi các năm trước.
Mà nói chung là để phát triển kinh tế là nó cũng thấy đỡ đần cho bà con là nó hơn trước nhiều.
Trước là hai vợ chồng tôi mỗi năm thì cũng dư dật ra thêm được 1-20 triệu.
Ước mơ có một con đường khang trang tại nơi núi rừng xa xôi hẻo lánh này của đồng bào Mông đã thành hiện thực.
Đồng bào Mông hiểu được rằng con đường chính là sự quan tâm của Đảng, Nhà nước.
Ai cũng phấn khởi, quyết tâm vượt qua khó khăn, xây dựng cuộc sống ngày một ấm no hạnh phúc nơi núi rừng.